Tại cuộc họp khẩn chiều tối qua với bộ phận thường trực của Bộ Y tế hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh chống dịch COVID-19.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết, Bộ Y tế huy động khoảng 10.000 cán bộ nhân viên y tế.
Tham gia hỗ trợ chống dịch tại tp hcm.
Đối với các địa phương đang là điểm nóng dịch bệnh gồm Đồng Nai, Bình Dương, Quảng Ngãi, Phú Yên, Đồng Tháp, Long An, Tiền Giang.
Bộ Y tế đã thành lập 7 đoàn công tác của Bộ đến hỗ trợ chống dịch tại các địa phương này.
Đội ngũ gần 10.000 cán bộ nhân viên y tế chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm giúp thành phố ứng phó với diễn biến của dịch.
Đồng thời bố trí thay đổi nhân lực với các biện pháp luân chuyển, đảo quân.
Để bảo đảm sức chiến đấu cho đội ngũ y tế tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay hơn 3.300 cán bộ nhân viên y tế, các đơn vị thuộc Bộ Y tế, sinh viên các trường y dược thuộc Bộ Y tế.
Đã có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế sẽ tiếp tục huy động lực lượng y bác sĩ, nhân viên y tế tham gia phục vụ.
Tại các bệnh viện giã chiến, lấy mẫu xét nghiệm tầm soát.
Dự kiến Bộ Y tế sẽ thiết lập 24 đoàn công tác cho thành phố Thủ Đức.
Và tất cả các quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh.
Để phối hợp chặt chẽ và hỗ trợ tp hcm trong kiểm soát dịch bệnh.